Công an tỉnh Đắk Nông đang điều tra làm rõ nguyên nhân một vụ tai nạn nổ mìn gần mỏ đá.
Làm một người tử vong, một người bị thương nặng vào chiều ngày 23 tháng 11.
Nạn nhân là anh Quách Văn Lương, 39 tuổi, trú tại Đắk Lắk tử vong.
Còn nạn nhân Lê Văn Tuân, 52 tuổi, chưa rõ nơi cư trú, bị thương nặng.
Hiện trường vụ tai nạn xảy ra tại lán trại khai thác đá thuộc mỏ đá Thạch Lợi.
Chủ mỏ đá là ông Thạch Kim Minh, 52 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ông Minh thuê anh Lương và ông Tuân xuống nổ mìn phá đá.
Vụ nổ mìn gây hậu quả khá lớn, làm sập 3 gian phòng, thổi bay nóc nhà, sập tường.
Mỏ đá này đã bị ngành chức năng tỉnh Đắk Nông thu hồi giấy phép vào tháng 4 năm 2000.
Do nợ tiền cấp quyền khai thác đá.
Hiện tại Công an tỉnh Đắk Nông đang trưng cầu lực lượng công binh tỉnh.
Tiến hành rà phá mìn tại hiện trường vụ nổ.